Với phương châm nước rút đến đâu, khắc phục hậu quả đến đó, các cán bộ chiến sĩ của Trung đoàn Bộ binh 1, Sư đoàn Bộ binh 324, Quân khu 4 đã làm việc cả ngày lẫn đêm không ngừng nghỉ để người dân miền Trung có thể nhanh chóng trở lại cuộc sống bình thường sau mưa lũ.
Với tinh thần khẩn trương khắc phục hậu quả sau lũ trên địa bàn huyện Hương Khê, tỉnh Hà Tĩnh, nước vừa rút ở đâu là cán bộ chiến sĩ của Trung đoàn Bộ binh 1, Sư đoàn Bộ binh 324, Quân khu 4 lập tức tiến hành xử lý vấn đề vệ sinh môi trường tại các khu vực trường học, chợ, bến sông.
Bên cạnh đó, đơn vị cũng tiếp tục phối hợp với trạm y tế chăm sóc sức khỏe cho bà con, xử lý nước giếng để bà con kịp thời sinh hoạt.
Dự kiến trong ngày 20 tháng 10, ở xã Hương Thủy, các trường học cơ sở đã có thể đi vào hoạt động, giảng dạy bình thường.